Bị can trong vụ cướp siêu thị Điện Máy Xanh tại phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Ngày 27 tháng 11 năm 2021, Chức đi bộ từ phòng trọ đến siêu thị này tại địa chỉ số 37 Cầu Diễn.
Mục đích là để tìm mua tay nghe.
Tại đây, đối tượng phát hiện thấy cửa chính có nhiều sơ hở nên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản vào ban đêm.
Sau một thời gian tăm tia.
Vào rạng sáng ngày 29 tháng 11 năm 2021.
Phát hiện hệ thống siêu thị điện máy xanh.
Khóa cửa chính bằng kính và bằng khóa chữ U giữa hai tay cầm phía trong.
Và hộp cầu giao điện của siêu thị được lắp đặt phía bên ngoài.
Hắn ngắt tất cả cầu dao điện của siêu thị.
Sau đó, đối tượng Chức bẻ một cành cây gần đó.
Đẩy tay cầm bên trong, đẩy khóa chữ U khỏi tay cầm của cánh cửa bên trái.
Cho dễ dàng mở cửa.
Một kế hoạch bài bản tỉ mỉ.
Khi Chức chuẩn bị sẵn dụng cụ.
Như một dao to bàn dài khoảng 50 cm.
Một chùm tay công vặn ốc vít lục lăng hình chữ L.
Nhiều sợi dây thít bằng nhựa.
Băng dính màu trắng.
Một xà beng dài khoảng 1 mét, hình trụ.
Để chuẩn bị cho việc khống chế nhân viên bảo vệ nếu có.

Dùng băng dính bịt miệng nạn nhân.
Khi thấy chiếc điện thoại của bảo vệ sạc pin bên cạnh.
Đối tượng đã rút ra.
Rồi để lên bàn gỗ cao.
Với mục đích để cho bảo vệ không thể tiếp cận được.
Chiếc điện thoại báo động cho người khác biết.
Sau khi nhận được tin báo.
Cơ quan công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố Hà Nội.
ngay lập tức đưa ra một bản tin
Lên phương án truy tìm thủ phạm.
Chỉ sau 3 ngày truy bắt.
Đối tượng Nguyễn Minh Chức.
Đã phải tra tay vào còng số 8.
Tại cơ quan công an.
Chức tỏ ra lì lợm.
Chống đối, quanh co.
Đồng thời cho rằng.
Mình chỉ là người tiêu thụ tài sản.
Chứ không phải là kẻ ăn cắp.
Với những bằng chứng mà lực lượng công an thu thập được.
Chức phải nhận tội.
Về hành vi của mình.
Đối tượng này cũng đã từng có một tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản. Em có một cái dao với lại hai bao tải với lại tô vít, băng dính.
về tội trộm cắp tài sản
Cửa kính thủy lực nên là em nhớ em biết được tay cầm đấy bị ngược. Chức đã dùng xà beng đập vỡ kính.
Lấy đi 62 chiếc điện thoại di động.
Máy tính xách tay.
hai mươi tám chiếc đồng hồ
Chiếc kết sắt bên.
Trong có hơn 200 triệu đồng.
Rồi tẩu thoát về phòng trọ.
Cất toàn bộ công cụ.
Và toàn bộ tài sản vừa cướp được.
Chức đăng lên mạng bán 15 chiếc điện thoại.
Cho những người không quen biết.
Ba ngày sau.
Chức bị bắt khi đang đi chạy lại phần mềm.
Chiếc điện thoại tang vật.
Vụ cướp tài sản để bán cho khách.
Quá trình điều tra thì gặp rất nhiều khó khăn.
Vụ án lại xảy ra.
Vào ban đêm.
Nơi rất là vắng người.
Không có camera.
Và không có nhân chứng.
Số lượng tài sản lớn.
Và đối tượng này sử dụng dao.
Đặc biệt là rất là manh động.
Và vụ án này.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Thì công an quận Bắc Từ Liêm.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và các biện pháp kỹ thuật nghiệp vụ.
Các biện pháp.
Tổng hợp các biện pháp của lực lượng công an để.
Để nhanh nhất khám phá vụ án.
Đối với nhân viên bảo vệ của siêu thị này.
Có lẽ anh vẫn chưa khỏi hoàn hồn.
Khi nhớ lại cái đêm định mệnh.
Bị tên Chức dùng dao khống chế.
Chói và đe dọa.
Giết ngay tại nơi anh làm việc.
Thì hôm đấy là.
Công ty em giao nhiệm vụ là trực đêm.
Và vào khoảng 2 giờ 30 sáng.
Thì đối tượng đột nhập vào.
Và dí dao vào cổ em.
Và đe dọa là câm mồm vào không thì tao giết.
Sau khi đe dọa khống chế em bằng dao.
Thì đối tượng đã lấy dùng dây thít.
Buộc trói tay và trói chân.
Và bịt miệng em lại.
Sau đó thì đối tượng đi lục lọi.
Ở siêu thị và cướp đi.
Một số tài sản khá là giá trị.
Qua nhiều vụ án cướp giật tài sản.
Trong siêu thị.
Có thể thấy, thủ đoạn của các đối tượng.
Thường thực hiện ở thời điểm rạng sáng.
Lúc siêu thị vắng người qua lại.
Các đối tượng thường có thời gian.
Ngồi quan sát rồi lên kế hoạch.
Bọn chúng có thể đi.
Một người hoặc nhóm người để đánh dấu.
Tiếp và cướp đồ trong siêu thị.
Còn có đồng bọn bên ngoài.
Chờ sẵn để chở nhau tẩu thoát.
Đây là loại tội phạm.
Rất nguy hiểm.
Bởi chúng luôn có kế hoạch chi tiết.
Khiến nạn nhân không kịp trở tay.
Vì vậy các chủ doanh nghiệp.
Phải hết sức cảnh giác với tài sản.
và con người.
Tình trạng trộm cắp.
Mà cướp giật hiện tại.
Bây giờ trong những tháng thứ nhất.
Trong cái đại dịch Covid hiện tại.
Trong thời gian giãn cách xã hội và.
Và cái gần Tết như thế này.
Các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Sẽ là lợi dụng các sơ hở của người dân.
Và các quan tổ chức.
Để trộm cắp tài sản.
Và cướp giật tài sản.
Cũng như là các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Thì cơ quan công an.
Khuyến cáo người dân là.
Tự thứ nhất là tự bảo quản.
Tự trông coi.
Các cái tài sản của mình.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của dịch covid 19.
Các đối tượng thường lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Để gây ra các vụ trộm cắp.
Vì vậy lực lượng công an.
Cần đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường công tác tuần tra.
Đồng thời bà con cũng cần phải cảnh giác.
Và chủ động có biện pháp bảo vệ.
Tài sản của chính mình.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé